Đồng Nai cùng với Bình Phước và Bà Rịa Vũng Tàu là ba tỉnh có diện tích cây điều lớn nhất cả nước.
Tuy nhiên, thời gian gần đây, diện tích cây điều trên địa bàn tỉnh Đồng Nai liên tục giảm mạnh qua các năm.
Do người trồng đốn hạ để nhường đất cho các loại cây trồng khác.
Điều gì đã khiến cho loại cây một thời từng được xem là cây xóa đói giảm nghèo?
Nay lại đang bị nông dân quay lưng như vậy. Phản ánh của phóng viên thời sự truyền hình nhân dân.
Đây là một trong số ít những gốc điều còn sót lại trong vườn nhà ông Ngân.
Chúng được dùng để che nắng cho những cây bưởi này.
Năm ngoái, ông Ngân đã quyết định chặt bỏ gần như toàn bộ 2 hectare điều.
Đang ở giai đoạn sung sức nhất để chuyển sang trồng bưởi da xanh.
Không chỉ riêng hộ ông Ngân, nhiều hộ nông dân khác trong vùng cũng đã quyết định chặt bỏ diện tích điều của mình.
Để lấy đất đầu tư loại cây khác như bưởi, sầu riêng và chanh dây.
Trong cái gần thời gian đây thì coi như là thời tiết như vậy cho nên cây điều là coi như là bị thất thu liên tục.
Bà con nhân dân đã nhìn thấy, đặc biệt là như cây bưởi da xanh là một, với cây sầu riêng là hai, là coi như.
Là có hiệu quả bởi vì đã nhìn thấy những thực tế người ta đã trồng ở đây và người ta có thu hoạch.
Đầu đường đầu ra cũng có và giá cả cũng ổn định.
Là bà con nhân dân là coi như đang từ từ nó chuyển biến.
Từ cái đó, trước kia gia đình tôi là coi như là có khoảng 400 cây điều, nhưng mà bây giờ chúng tôi cắt đi chỉ còn khoảng 40-50 cây.
Để che những cái ánh nắng bớt đi thôi.
Theo tính toán của các hộ trồng điều, 1 hecta điều nếu đạt năng suất cao trên 3 tấn một hecta.
Với giá bán từ 22.000 đồng một kg trở lên, một năm cũng chỉ thu về được từ 70 đến 80 triệu đồng.
Trong khi nhiều loại cây khác tại địa phương, mỗi hectare một năm cho thu về tới trên 400 triệu đồng.
Đây là lý do khiến diện tích điều của nhiều địa phương trên địa bàn tỉnh giảm mạnh.
Để chuyển đổi sang trồng các loại cây khác.
Vườn điều của gia đình tôi là trồng đến năm nay như thế là 13 năm.
Mà cái tình hình chăm sóc thì nói chung là cái năm vừa rồi nó bị sương muối với lại các thứ.
Nên là cái cây điều nó chết nhiều quá.
Nên là về cái sự chăm sóc mà phục hồi lại thì hơi khó.
Bây giờ gia đình thì muốn coi như phá bỏ đi để chuyển đổi sang trồng cây khác.
Những năm gần đây, dưới tác động của thời.
Tiết, sâu bệnh, các vườn điều trên địa bàn tỉnh Đồng Nai có năng suất bình quân thấp.
Chỉ khoảng 1 tấn trên 1 hectare, cộng với giá cả bấp bênh nên người trồng không thu được lãi cao.
Thậm chí có năm mất trắng.
Số cái diện tích đất mà nó không nằm ở liên quan tới rừng, bảo vệ rừng hoặc là chống xói mòn.
Thì những cái diện tích đó thì đảm bảo phải trồng đều xuyên suốt.
Đối với những diện tích.
Và cái vùng đất nó phù hợp với những cái loại cây trồng khác.
Thì có cái hỗ trợ định hướng để cho người dân chuyển đổi cơ cấu cây trồng.
Nó phù hợp với cái quy hoạch địa phương và cũng tính chất lâu dài ở trong thời gian tới.
Theo thống kê của Sở Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn tỉnh Đồng Nai.
Trong 5 năm gần đây, diện tích điều của tỉnh đã giảm hơn 10.000 hectare.
Sản lượng giảm, hiệu quả sản xuất thấp, thu nhập từ điều không cao.
Nên việc cây điều hay bị người dân đốn bỏ.
Chuyển sang các loại cây khác cũng là điều tất yếu.
Tình trạng này đang diễn ra không chỉ ở Đồng Nai.
Mà còn ở nhiều vùng điều trọng điểm khác trong cả nước.
Việc nhiều chủ vườn chặt điều đồng loạt như thời gian gần đây.
Khiến nhiều người trong ngành lo lắng.
Sẽ tất yếu ảnh hưởng đến việc duy trì kim ngạch xuất khẩu điều nhân số 1 thế giới của nước ta hiện nay.